Quân đội Hàn Quốc và Nhật Bản cho biết Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo không xác định ra vùng biển phía đông của nước này.
Vài giờ trước khi các nhà lãnh đạo của Hàn Quốc và Nhật Bản gặp nhau để thảo luận về các mối đe dọa ngày càng tăng từ Bình Nhưỡng cũng như là các thách thức chung khác.
Theo kế hoạch, trong ngày hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh ở Tokyo.
Nơi các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên dự kiến sẽ là nội dung chính trong chương trình nghị sự.
Vụ phóng mới nhất cũng diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc đang tiến hành cuộc tập trận Lá chắn tự do.
Vốn bị Triều Tiên lên án là sự chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh xâm lược nhằm vào nước này.
Trước đó vào ngày 14 tháng 3, Triều Tiên cũng đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn.